Thưa quý vị, cho ý kiến về dự án luật nhà ở sửa đổi tại phiên họp thứ 21 diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đề nghị Ủy ban soạn thảo cân nhắc không quy định thời hạn sở hữu nhà chung cư.
Vì can thiệp quyền sử dụng của dân, tác động tiêu cực đến thị trường bất động sản.
Vốn đang gặp nhiều khó khăn trong giai đoạn hiện nay, có thể dẫn đến xu hướng mua đất thay vì mua nhà.
Về thời hạn sở hữu nhà trung cư theo điều 25 của dự thảo luật.
Chính phủ đề xuất bổ sung mới quy định về sở hữu nhà trung cư có thời hạn.
Với quy định sẽ chấm dứt khi nhà trung cư hết thời hạn sử dụng hoặc chưa hết thời hạn sử dụng nhưng thuộc các trường hợp phải phá rỡ.
Tuy nhiên, theo các đại biểu, dư luận xã hội và nhiều ý kiến của các tầng lớp nhân dân không đồng tình ủng hộ.
Hơn nữa, quy định này có khả năng tác động tiêu cực đến thị trường bất động sản vốn đang gặp nhiều khó khăn hiện nay.
Có thể dẫn đến xu hướng mua đất thay mua nhà, khiến cho giá nhà đất tăng cao.
Cản trở mục tiêu chính sách phát triển nhà chung cư, nhất là ở các đô thị lớn. Liên quan đến cái chỗ mà chấm dứt quyền sở hữu nhà chung cư thì đây cũng là một vấn đề mà có thể nói là thời gian vừa qua báo chí, dư luận rồi cũng như các cái cơ quan rất là quan tâm. Mà cái nội dung này thì chủ yếu ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thì cái tác động rất là lớn, một số thành phố lớn.
Do đó mà cái chỗ này chúng ta cũng xem xét để mà tính toán cho nó phù hợp và cũng có cái đánh giá tác động thêm về chính sách này.
Cho rằng quy định này đang mâu thuẫn với hiến pháp và các quy định pháp luật hiện hành.
Đặc biệt là các khó khăn vướng mắc trong cải tạo trung cư cũ hiện nay ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị không bổ sung quy định về sở hữu nhà chung cư có thời hạn trong dự thảo luật mà vẫn giữ như hiện hành.
Đồng thời bổ sung một số biện pháp.
Trình tự thủ tục cụ thể liên quan đến phá rỡ, cải tạo, xây dựng lại nhà trung cư.
Cái thời hạn sử dụng nhà chung cư mà dân gian người ta nói nôm na là tuổi thọ.
Tuổi thọ của nhà chung cư là một khái niệm về kỹ thuật xây dựng.
Nó không thể và khác với cái phạm trù là quyền sở hữu là một khái niệm về pháp lý.
và nếu như quy định tại điều hai mươi năm của dự thảo luật hiện nay chúng ta đang làm
Chúng ta đang làm ấy thì.
Cái loại ý kiến này cho rằng là vô hình chung là đã tạo cái nhầm lẫn.
Giữa cái quyền sở hữu và cái thời hạn sử dụng ở chỗ cái này.
Can thiệp đến quyền sở hữu và nhất là tác động rất lớn đến quyền lợi của người dân.
Tâm tư, tình cảm, nguyện vọng của người dân.
Và tác động đến cả cái thị trường bất động sản nói chung.
Nhất là trong giai đoạn mà rất là khó khăn hiện nay. Sở hữu nhà ở gắn.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị ban soạn thảo.
Cân nhắc không đưa vào luật các quy định gây xáo trộn cuộc sống người dân.
Đáng chú ý, kinh nghiệm pháp luật quốc tế về thời hạn sở hữu nhà trung cư.
Nêu trong báo cáo của Bộ Xây dựng về đánh giá tác động của chính sách.
Trong dự thảo luật nhà ở sửa đổi cũng cho thấy không có nước nào áp dụng.
Như đề xuất trong dự thảo luật.
Dự án luật nhà ở sửa đổi dự kiến sẽ trình Quốc hội cho ý kiến.
Vào kỳ họp thứ 5 và thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Sử dụng xe mô tô vận chuyển trên 1.100 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Trên quốc lộ 91, một người phụ nữ trú tại tỉnh An Giang đã bị phát hiện và bắt giữ.
Khoảng 8 giờ 45 phút ngày 18 tháng 3, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu.
Trên địa bàn phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, khi đến quốc lộ 90.
Đoạn thuộc tổ 15 khóm Bình Đức 5, tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố phối hợp cùng công an phường Bình Đức phát hiện Nguyễn Thị Bút.
Chú tại tỉnh An Giang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành.
Dừng phương tiện để kiểm tra. Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trong hai giỏ xách.
Có chứa 1.100 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại. Tổ công tác lập biên bản.
Tạm giữ tăng vật cùng phương tiện để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 18 tháng 3 thì các tổ công tác thuộc công an thành phố Cần Thơ.
Đã đồng loạt kiểm tra hành chính 13 địa điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh.
F88, công ty F88 trên địa bàn toàn thành phố. Tại Cần Thơ, công ty F88 có trụ sở chính.
Tại số 17B đường Cách mạng Tháng 8, phường An Thới, quận Bình Thủy.
Các tổ công tác thực hiện kiểm tra hành chính như việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an, kê khai các nội dung hồ sơ.
Đăng ký doanh nghiệp, thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự.
Khi tiến hành hoạt động nghề kinh doanh có điều kiện, việc chấp hành các quy định pháp luật.
Khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất, lực lượng làm nhiệm vụ.
Lập biên bản kiểm tra, ghi nhận các hành vi vi phạm nếu có để tiếp tục xác minh.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Và trước đó vào sáng ngày hôm qua, 13 tổ công tác của Công an tỉnh Tiền Giang gồm cảnh sát hình sự.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an các địa phương đã đồng loạt kiểm tra.
Hành chính 13 địa điểm kinh doanh của công ty F88 trên địa bàn tỉnh và đã phát hiện nhiều hành vi vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đang khẩn trương điều tra vụ án hình sự buôn lậu, vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Ban duy tu các công trình kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án ngày 16 tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an.
Đã khởi tố bổ sung vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, in, phát hành mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, đồng thời ra các quyết định tố tụng đối với 4 bị can.
Bao gồm quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Thị Hạnh và Nguyễn Thị Ngữ về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước theo điều 203 của Bộ luật Hình sự.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Tuấn Nghĩa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển.
Vì Nhân dân và Kiều Thị Thúy, kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc và công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển.
Vì nhân dân về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước theo điều 203 của Bộ luật Hình sự.
Ngày 17 tháng 3 năm 2023, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa triệt phá băng nhóm tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cách mạo danh ngân hàng Techcombank.
Chiếm đoạt số tiền là hơn 2 tỷ đồng của nhiều bị hại.
Sử dụng các tài khoản giả đăng các bài viết trên mạng xã hội Facebook giả danh ngân hàng.
Cùng những lời mời chào hấp dẫn như cho vay lãi suất thấp.
Cần xác minh, giải ngân trong ngày, các đối tượng đã lừa đảo hơn 100 bị hại với số tiền chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng. Các đối tượng sẽ hướng dẫn các người bị hại kết bạn Zalo với những cái số sim rác mà chúng sử dụng, sau đó đăng các hình ảnh giả.

Các loại phí mà chúng yêu cầu. Khi mà người bị hại không còn tiền để có thể tiếp tục nộp theo yêu cầu của chúng.
Thì chúng sẽ yêu cầu thêm một khoản nữa là khoản phí để hoàn hồ sơ.
Đến lúc mà người bị hại không còn khả năng chi trả, chúng sẽ chặn tài khoản, xóa tin nhắn.
Và lập một cái tài khoản mới tiếp tục lại thực hiện hành vi lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm đã nhanh chóng triệt phá băng ổ nhóm này.
Bắt giữ năm đối tượng gồm Nguyễn Hồng Sơn, Đinh Văn Triều.
Nguyễn Văn Thắng, Nguyễn Đình Huy, Thái Trí Thành, tất cả hiện đang trú tại Gia Lâm, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Sơn để trả lời các khách hàng có nhu cầu vay vốn, làm những nhiệm vụ là gửi bằng lái cho khách hàng, và nếu mà khách hàng nào có nhu cầu vay thì gửi số tài khoản để họ chuyển tiền phí hợp đồng hồ sơ vay vốn ạ. Sau khi chuyển tiền phí hợp đồng hồ sơ vay vốn thì em sẽ trực tiếp đưa máy cho anh Sơn.
Và anh Sơn làm phần còn lại.
Và lương tháng của em thì anh Sơn trả cho em là 5 triệu đồng trên một tháng.
Quá trình xác minh, cơ quan công an nhận định đây là băng nhóm tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản rất chuyên nghiệp.
Vì là tài khoản ảo nên gây nhiều khó khăn trong công tác phá án.
Các đối tượng sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông công nghệ cao.
Thường xuyên sử dụng các tài khoản giả để fake địa chỉ IP.
Từ đó dẫn đến công cuộc xác minh gặp nhiều khó khăn.
Qua sự việc trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm cũng khuyến cáo người dân.
Tỉnh táo hơn trong các việc vay vốn trên không gian mạng.
Cũng như không nên tin vào các quảng cáo chạy trên mạng xã hội mà không uy tín.
Hiện nay, rất nhiều hình thức lừa đảo tinh vi, xảo quyệt được các đối tượng áp dụng.
Vì vậy, mỗi người dân.
Cần nâng cao cảnh giác và phải hết sức tỉnh táo để làm sao không sập bẫy của các đối tượng này.
Thưa quý vị, đến ngày 31 tháng 3 thì tất cả các thuê bao di động đang hoạt động.
Thì phải đảm bảo thông tin trùng khớp với thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những trường hợp không chuẩn hóa sẽ bị khóa thuê bao.
Thông tin trên thì đã khiến cho không ít người dân băn khoăn.
Nhiều người dân lo ngại rằng là liệu rằng thông tin của số điện thoại của mình đã trùng.
Khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư hay chưa.
Nếu chưa thì sẽ được hướng dẫn chuẩn hóa như thế nào?
Và để giải đáp những thắc mắc này thì trong tiểu mục tư vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị sẽ có được cách chuẩn hóa thông tin để không bị khóa tài khoản thuê bao. Là một thuê bao của Vinaphone, chị Lan Anh đã nhận được tin nhắn của tổng đài, thông tin dữ liệu thông tin cá nhân của chị chưa được.

Thông tin đối soát với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Sau đó sẽ khóa thông tin hai chiều với những thuê bao này và sau 2 tháng sẽ chấm dứt hợp đồng nếu thuê bao không đăng ký chuẩn hóa.

để nhanh chóng hoàn tất